Xin kính chào và mời quý vị các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Chỉ sau vài giờ gây án, hung thủ gây ra vụ án giết người cướp tài sản trên địa bàn thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái đã bị bắt giữ.
Theo đó, hồi 7 h 30 phút ngày 23 tháng 8 năm 2018, Công an thị xã Nghĩa Lộ nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại số nhà 06 thuộc tổ 5, phường Pú Trạng, thị xã Nghĩa Lộ, phát hiện bà Vì Thị Ten, sinh năm 1959, tạm trú tại địa chỉ trên, chết chưa rõ nguyên nhân.
Tài sản trong nhà bị xáo trộn, mất một TV màn hình phẳng 40 inch.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Công an thị xã Nghĩa Lộ đã tổ chức bảo vệ hiện trường, phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh tiến hành vào cuộc điều tra.
Sơ bộ qua xuống hiện trường thì tôi xác định đây là một vụ án mạng.
Trong đó thì.
Hiện trường có bị xáo trộn tài sản theo như lời khai của người nhà nạn nhân là có mất tài sản.
Trong đó đáng lưu ý là có một cái tivi.
Sau khi mà triển khai lực lượng chúng tôi xuống hiện trường thì rà soát trên toàn bộ hiện trường.
Và đồng thời điện báo cho công an tỉnh Yên Bái biết để phối hợp.
Đến 11 giờ 30 phút cùng ngày, tức là sau khoảng 4 tiếng rưỡi.
Thì công an thị xã Nghĩa Lộ và PC45 đã điều tra.
Làm rõ đối tượng gây án.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 11 giờ cùng ngày.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Yên Bái đã điều tra bắt đối tượng Hà Thế Anh.
Tức Hoàng, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại bản Ten, phường Pú Trạng, thị xã Nghĩa Lộ.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Anh đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Em lấy dây điện thắt cổ.
Thắt cổ bác rồi với bác vật lộn xong rồi vào trong phòng ngủ.
Xong em bác ngã xuống, em đập đầu bác xuống.
Đất 4 lần, con bác bất tỉnh.
Em quấn dây điện quanh cổ bác một vòng.
Tôi thắt hai nút rồi kéo bát ra chọn nước.
Sau khi tôi sát hại bà Tem, tôi có mang TV xuống hiệu cầm đồ.
Bán được 2 triệu, mang đi tiêu xài cá nhân hết.
Hiện công an thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái đã thu giữ chiếc TV là tang vật của vụ án.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Điều tra giải quyết theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ một nữ tu.
Bị sát hại tại phường Hòa Thạnh xảy ra vào hồi đầu tháng 8.
Sau hơn 20 ngày khẩn trương điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú, tp Hcm.
Đã xác định được danh tính và tiến hành bắt giữ nghi phạm gây án.
Bước đầu, công an quận Tân Phú xác định.
Nghi phạm sát hại nữ tu Nguyễn Thị Thanh Nhàn là một phụ nữ 48 tuổi.
Trú tại quận Tân Phú, là người quen có mối quan hệ từ trước với nạn nhân.
Sau thời điểm gây án, nghi phạm đã biến mất khỏi nơi cư trú.
Nhưng bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng phá án đã xác định được nơi ẩn náu của nghi phạm.
Tuy nhiên, quá trình bắt giữ.
Nghi phạm đã chuẩn bị sẵn một chai hóa chất.
Và bất ngờ uống chai hóa chất này khi trinh sát ập vào.
Nghi phạm ngay sau đó được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện tỉnh Vĩnh Long.
Còn trinh sát hình sự lao vào khống chế đối tượng.
Ngăn cản uống thuốc trừ sâu.
Cũng bị thuốc bắn vào mắt và miệng.
Được đưa vào bệnh viện để xử lý.
Theo điều tra, động cơ để đối tượng giết nạn nhân.
Là nhằm thực hiện hành vi cướp tài sản.
Có thông tin cho biết là để ra tay sát hại nạn nhân.
Thì nghi phạm cũng có nhận được sự trợ giúp của một người khác.
Và tung tích của đối tượng này đang được xác minh làm rõ.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Đã ra quyết định khởi tố bị can đối với ông Trương Quý Dương.
Nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Để làm rõ trách nhiệm của ông này.
Trong sự cố chạy thận làm 9 người chết.
xảy ra vào hồi tháng năm năm hai nghìn mười bảy
Trước đó vào ngày 4 tháng 7.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Ra bản kết luận điều tra bổ sung.
Vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và vô ý làm chết người xảy ra.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Theo bản kết luận điều tra bổ sung.
Trước khi xảy ra vụ việc.
Ông Trương Quý Dương đã giao phòng vật tư.
phối hợp với khoa hành chính.
Thực hiện hợp đồng nhằm sửa chữa.
Bảo dưỡng hệ thống lọc nước ro số 2.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện.
Phòng vật tư và kho hồi sức tích cực.
Đã không báo cáo lại tiến độ, cách thức tiến hành.
Để giám đốc nắm bắt và chỉ đạo.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Hòa Bình cũng xác định.
Ông Trương Quý Dương ở thời điểm xảy ra sự việc.
Là người đứng đầu bệnh viện nhưng chưa sâu sát.
Trong công việc. Theo đó, từ năm 2000.
đến năm hai nghìn mười bảy
Ông Trương Quý Dương không có quyết định.
Giao phụ trách đơn nguyên thận cho cá nhân nào.
Không có văn bản giao hệ thống ro cho ai đảm nhiệm.
Không ban hành quy trình liên quan đến hệ thống lọc nước.
Do đó trong vụ án này.
Ông Dương phải chịu trách nhiệm liên đới.
Khi để xảy ra sự cố.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với.
Tài xế taxi Huỳnh Minh Hiếu trú tại phường.
Long Toàn, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Người đã gây ra tai nạn làm ba người.
Trong một gia đình tử vong.
Theo điều tra, vào chiều ngày tám tháng 7.
Hiếu điều khiển xe taxi va chạm với xe máy.
Do anh Vũ Trung Hiếu trú tại thị xã.
Phú Mỹ điều khiển, phía sau chở vợ.
cùng con gái sinh năm hai nghìn mười bảy
Đang lưu thông trên đường 28 tháng 4.
Hậu quả làm ba người đi trên xe máy tử vong.
Sau khi gây tai nạn, phát hiện.
Có nạn nhân đã chết, Hiếu sợ.
Nên gọi điện cho người nhà đến đón về.
Khoảng 21 giờ cùng ngày, Hiếu lên cơ quan công an trình diện.
Cơ quan chức năng xác định.
Nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn là do Huỳnh Minh Hiếu.
Điều khiển xe chạy quá tốc độ cho phép.
Không chú ý quan sát.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết.
Vừa ra quyết định bắt khẩn cấp đối với hai đối tượng.
Gây ra nhiều vụ cướp giật tài sản trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Với thủ đoạn sử dụng xe máy chạy lòng vòng.
Tìm người mất cảnh giác để thực hiện hành vi cướp giật.
Chỉ trong ngày 21 tháng 8.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Thông sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại khu phố 7.
Phường Đức Long, thành phố Phan Thiết.
Và Đoàn Quốc Huy sinh năm 2001.
Trú tại xã Bình Tân, huyện Bắc Bình.
Đã liên tiếp thực hiện hai vụ cướp giật tài sản.
Tại địa bàn phường Xuân An và phường Phú Hải.
Thành phố Phan Thiết.
Tiến hành kiểm tra phòng trọ của Thông và Huy.
Cơ quan chức năng đã thu giữ một chiếc xe mô tô.
biển số tám mươi sáu c một trăm bảy mươi ba nghìn sáu trăm sáu mươi năm
Là phương tiện các đối tượng dùng để gây án.
Qua đấu tranh ban đầu.
Các đối tượng đã thừa nhận.
Ngoài hai vụ cướp giật tài sản vào ngày 21 tháng 8.
Cũng với thủ đoạn trên.
Hai đối tượng đã thực hiện chót lọt 5 vụ cướp giật khác.
Tại địa bàn huyện Hàm Thuận Bắc.
Hàm Thuận Nam và thành phố Phan Thiết.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Nâng cao ý thức cảnh giác.
Đặt ra các tình huống và giải quyết tình huống.
Trước khi xảy ra các vụ trộm cắp, cướp tài sản.
Là một trong những biện pháp giúp cho người dân.
Cũng như là doanh nghiệp bảo vệ tài sản của mình.
Tại thành phố Huế, để phòng ngừa tội phạm.
Lợi dụng các tiệm kinh doanh vàng bạc hoạt động gây án.
Lực lượng công an đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Trong đó chú trọng công tác tuyên truyền.
Nâng cao tinh thần cảnh giác cho nhân dân.
Tại một hiệu vàng trên đường Mai Thúc Loan.
Phường Thuận Thành, thành phố Huế.
Lực lượng công an đang tập trung hướng dẫn.
Các biện pháp phối hợp xử lý.
Trong trường hợp bị tội phạm cướp, cướp giật.
Lừa đảo trộm cắp. Đồng thời tuyên truyền phương thức.
Thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Để cán bộ và nhân dân nhận diện.
Nêu cao tinh thần cảnh giác phòng ngừa. Trước hết là mình phải bảo quản được cho cái tài sản của mình, rồi là thì mình bắt các cái hệ thống camera quan.
Sát, rồi là các cái hệ thống báo động cũng như các cái cửa ngõ mà ra vào của gia đình mình. Rồi là bên cạnh đó là mình cũng có cái lực lượng bảo vệ. Các đối tượng gây án tại các tiệm kinh doanh vàng.
Thường sử dụng thủ đoạn như.
Vào giả vờ thực hiện các giao dịch mua bán vàng.
Lợi dụng sơ hở của chủ tiệm.
Để thực hiện các hành vi cướp hoặc cướp giật tài sản.
Điển hình như vụ việc xảy ra.
Tại tiệm vàng đường Nguyễn Tất Thành.
Thị xã Hương Thủy và ở thị trấn Thuận An.
Vào năm 2017 do Hồ Phan Nhật Tân, 20 tuổi.
Trú tại số 3/7 đường Nam Giao.
Phường Thủy Xuân, thành phố Huế thực hiện gây án. Chúng tôi là đã phối hợp công an tất cả các phường trên địa bàn thành phố tuyên truyền sâu rộng đến các.
Ý thức cảnh giác là không để tội phạm lợi dụng hoạt động gây án.
Thứ hai là vận động quần chúng nhân dân tích cực hơn nữa.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nếu như vụ việc xảy ra thì đề nghị.
Các cái hộ kinh doanh mua bán vàng.
Cần kịp thời, nhanh chóng báo ngay.
Đến cơ quan công an thành phố.
Để chúng tôi điều tra truy xét một cách nhanh chóng.
Dự báo từ nay đến cuối năm.
Tình hình tội phạm lợi dụng các hộ kinh doanh vàng.
Sẽ diễn biến khá phức tạp.
Vì vậy, sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Cùng với tinh thần cảnh giác.
Của các chủ cơ sở kinh doanh vàng tiền tệ.
Như lắp camera an ninh, tăng cường lực lượng bảo vệ.
Sẽ góp phần quan trọng trong việc phòng ngừa.
Tội phạm trộm cắp, cướp tài sản.
Tại chính tiệm vàng của mình.
Sáng sớm nay, tại khu trung tâm.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, công trình xây dựng.
Beer Club Expedition đã xảy ra cháy.
Không lâu sau đó, vụ cháy được khống chế.
Rất may là công trình đang trong thời gian hoàn thiện.
Chưa đón khách nên không có thiệt hại về người.
Trước đó vào lúc 6 giờ ngày 24 tháng 8.
Tại công trình câu lạc bộ bia đang trong thời gian hoàn thiện.
Tại số 34 đường Nguyễn Chí Thanh, thành phố Đà Lạt.
Đã xảy ra hỏa hoạn khiến nhiều du khách.
Phải sơ tán. Nhận tin, lực lượng cảnh sát.
phòng cháy chữa cháy tỉnh lâm đồng đã huy động
Các xe cứu hỏa cùng xe thang đến hiện trường dập lửa.
Do công trình có kết cấu vững chắc.
Xung quanh tường bê tông, phía trước làm toàn bằng kính.
Nên công tác cứu hỏa gặp nhiều khó khăn. Nguyên nhân của vụ cháy.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến.
Quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Trần Thị Kim Loan sinh năm 1964.
Hộ khẩu thường trú tại Thanh Bồ.
Phường Thuận Phước, quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng Huỳnh Ngọc Đức sinh năm 1970.
Hộ khẩu thường trú tại 207/6 Lê Duẩn.
Phường Tân Chính, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Và đối tượng La Kiến Giang sinh năm 1961.
Hộ khẩu thường trú tại 282/3C.
Nguyễn Tri Phương, phường 4, quận 10.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện. Phần cuối là dự báo thời tiết. Kính chào quý vị và các bạn. Sáng nay do tác động của rãnh áp thấp nên mưa đã xuất hiện.
lệnh truy nã do truyền hình công an nhân dân
Áp thấp suy yếu dần thì mưa sẽ giảm hơn về diện và lượng. Vào ban ngày trời chuyển nắng nhiều hơn nên nhiệt ban trưa có khả năng sẽ tăng hơn từ 1 đến 2 độ. Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa.
Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới do tác động của rãnh áp thấp.
Nên mưa rào vẫn tiếp tục xảy ra.
Tại ba tỉnh thành Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Với thời gian mưa tập trung nhiều.
Vào chiều tối, đêm và sáng.
Còn từ Quảng Bình đến Huế.
Trời phổ biến ngày nắng.
Chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Với nhiệt độ ngày đêm từ 24 đến 35 độ.
Còn đối với khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Nắng nóng vẫn có thể xảy ra.
Tại các tỉnh như Đà Nẵng, Quảng Ngãi, Quy Nhơn.
Với nhiệt độ cao nhất có thể tăng lên.
Ngưỡng 34, 35 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên, do gió mùa Tây Nam.
Nơi đây vẫn tiếp tục hoạt động với cường độ trung bình.
Nên trong 3 ngày tới thời tiết vẫn là.
Ngày nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rào.
Và dông rải rác, nhiệt độ ngày đêm.
Phổ biến trong khoảng 21 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ cũng do tác động.
Của gió mùa Tây Nam nên trong 3 ngày tới.
Những cơn mưa rào vẫn xảy ra rải rác.
Vào chiều tối, cường độ mưa sẽ có.
Xu hướng giảm hơn so với những ngày trước.
Còn vào ban ngày trời vẫn có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất sẽ dao động trong khoảng 31 đến 33 độ. Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn.
Quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.